Ngày 11 tháng 7, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin chính thức.
Liên quan đến vụ việc các đối tượng gây dối tại Bình Thuận vào giữa tháng 6 vừa qua.
Tại buổi họp báo, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận cho biết, trong hai đêm mùng 10 và 11 tháng 6.
Có hơn 400 đối tượng tập trung trước cổng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Có hành vi quá khích gây rối trước cổng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong đó số lượng người dân hiếu kỳ tập trung theo dõi rất đông.
Các đối tượng quá khích đã đập phá làm hư hỏng nhiều hạng mục công trình của Ủy ban Nhân dân.
Và Sở Kế hoạch Đầu tư, đốt phá 3 xe ô tô và 20 xe máy.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 200 đối tượng quá khích, manh động.
Tạm giữ 218 phương tiện các loại phục vụ điều tra.
Tại quốc lộ 1A khu vực thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong và xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình.
Trong ngày 10 tháng 6, có hơn 500 đối tượng quá khích gây rối trên quốc lộ 1A.
làm tắc nghẽn giao thông, dùng gạch đá chống đối lực lượng chức năng.
Đến khoảng 23 giờ 20 phút cùng ngày, các lực lượng chức năng mới giải tán được đám đông.
Trưa ngày 11 tháng 6, các đối tượng quá khích tiếp tục dùng gạch đá tấn công lực lượng cơ động.
Tại khu vực này, đốt cháy 10 xe ô tô, đập phá và làm hư hỏng 5 xe mô tô và 16 xe ô tô khác.
Qua khai thác, các đối tượng thừa nhận do có người cho tiền để tham gia gây dối.
Theo Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận, việc lôi kéo người dân tham gia biểu tình.
Gây rối an ninh trật tự tại địa phương trong những ngày qua là do các đối tượng phản động chống đối gây ra.
Công an tỉnh vẫn đang tập trung lực lượng truy tìm số đối tượng cầm đầu.
Chủ mưu để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.